Sở Y tế thành phố Hà Nội vừa có tờ trình khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố về việc hỗ trợ tiền ăn đối với người bị cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế.
Trong thời gian từ nay đến khi Thủ tướng Chính phủ có ý kiến chỉ đạo về việc hỗ trợ tiền ăn cho người bị cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế.
Trên cơ sở công văn đề nghị của Bộ Y tế, Liên sở Y tế Tài chính đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố cho phép các cơ sở cách ly y tế.
Cung cấp suất ăn miễn phí cho người bị cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 80 đồng một người một ngày trong thời gian cách ly.
Đối tượng được hưởng là người Việt Nam, người nước ngoài bị áp dụng cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế tại các cơ sở cách ly.
Nguồn kinh phí chi trả từ nguồn ngân sách địa phương theo phân cấp.
Trường hợp người bị áp dụng cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế có yêu cầu bữa ăn riêng theo nhu cầu của mình.
Nhưng phải phù hợp với điều kiện thực tế của đơn vị cung cấp, thì phải tự chi trả phần chi phí tăng thêm nếu có.